Xác và nhanh nhất. Google Traffic hoạt động dựa theo tín hiệu GPS của những người đang tham gia giao thông. Những số liệu này sau đó được tính toán và thông báo bằng các màu sắc trên bản đồ. Tuy nhiên, do hoạt động bằng tín hiệu GPS nên độ chính xác của tính năng này vẫn chưa cao. Tập đoàn điện tử Samsung, nhà sản xuất điện thoại thông minh lớn nhất thế giới, đã công bố kết quả kinh doanh quý 3 năm 2016 với lợi nhuận sụt giảm mạnh sau khi phải thu hồi dòng điện thoại thông minh thế hệ mới nhất Samsung Galaxy Note 7 do sự cố lỗi pin gây cháy nổ.
Theo giải trình của công ty thì sự cố cháy nổ pin dẫn đến việc phải thu hồi và ngừng sản xuất toàn bộ dòng điện thoại thông minh này là nguyên nhân chính khiến lợi nhuận giảm mạnh.
Theo báo cáo, doanh thu trong quý vừa qua của Samsung giảm 7,5% so với cùng kỳ năm trước, xuống 47.820 tỷ won, tương đương với 42,3 tỷ đô la.
Trong khi lợi nhuận giảm tới 29,7% xuống 5.200 tỷ won, tương đương với 4,6.
So với quý 2 năm 2016, doanh thu và lợi nhuận trong quý vừa qua cũng giảm lần lượt là 6,13% và 36.
Sự cố Galaxy Note 7 vừa qua của tập đoàn Samsung đã trực tiếp gây ảnh hưởng khá nghiêm trọng đến xuất khẩu của nước này.
Ngoài ra, nếu tính cả các nhà thầu phụ có liên quan thì sức ảnh hưởng của sự cố trên đối với ngành chế tạo xuất khẩu của Hàn Quốc là rất lớn.
Samsung cho biết bộ phận nghiên cứu và sản xuất mảng công nghệ di động của hãng sẽ tập trung mở rộng việc bán.
Ra các sản phẩm uy tín mới cũng như tìm cách lấy lại lòng tin của khách hàng.
Mới đây, Microsoft đã chính thức ra mắt thành viên trong gia đình Surface, đó là Surface Studio.
Với mục đích chính là đối trọng của dòng iMac do Apple sản xuất.
Đây là một chiếc máy tính all-in-one của Microsoft có màn hình LCD mỏng nhất hiện nay với độ dày chỉ 12,5 mm.
Ngoài việc tương thích với Surface Pen trước đây thì Microsoft cũng giới thiệu thêm một phụ kiện có tên Surface Dial.
Phụ kiện này có thể giúp người dùng điều chỉnh âm lượng.
Sáng màn hình, di chuyển từ tài liệu này sang tài liệu khác.
Hoặc hỗ trợ chỉnh các thông số trong các phần mềm chỉnh sửa ảnh hay video.
Microsoft cho biết mục đích chính của Studio PC là nhắm tới mảng lĩnh vực đồ họa, thiết kế.
Vốn là điểm mạnh của dòng máy iMac do Apple sản xuất.
Microsoft Surface Studio sẽ được lên kệ trong tháng 11.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây, chúng ta chứng kiến sự tăng trưởng không ngừng của công nghệ thông tin và các ứng dụng di động.
Kéo theo đó là sự nở rộ của những start-up trong lĩnh vực này.
Đặc biệt hơn là khi có sự đầu tư mạnh mẽ từ các quỹ đầu tư mạo hiểm nước ngoài và các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì các quỹ mạo hiểm trong nước cũng được hình thành để đón đầu cộng đồng này.
Tuy nhiên thì bên cạnh những cơ hội, các nhà khởi nghiệp công nghệ thông tin cũng gặp không ít những khó khăn, thách thức.
Tại các quốc gia phát triển trên thế giới, các doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ thông tin đã xuất hiện trong khoảng hơn chục năm trở lại đây.
Tiêu biểu có thể kể đến các thương hiệu nổi tiếng như Facebook hay YouTube.
Ở Việt Nam, xu hướng những người trẻ tuổi khởi nghiệp từ ngành công nghệ thông tin đang chiếm tỷ trọng rất lớn do nhu cầu của xã hội dựa trên nền tảng công nghệ đang ngày một gia tăng.
Theo số liệu thống kê năm 2016, có khoảng 1.500 start up đang hoạt động trong lĩnh vực công nghệ.
Trong đó có rất nhiều các doanh nghiệp khởi nghiệp đang tăng trưởng và phát triển tốt như VB9, chuyên công nghệ lưu trữ và truyền hình ảnh qua Internet.
do chuyên gia thiên học nguyễn đình nam sáng lập năm hai nghìn mười ba
2013. Quá trình khởi nghiệp thì đương nhiên cái khó khăn nhất là cái giai đoạn ban đầu thì không có một người nào hỗ trợ cả.
Tiếp theo, cái việc tìm tuyển dụng từ những cái thành viên nòng cốt đầu tiên, xong rồi xây dựng dần lên đến bây giờ có khoảng 40 người.
Thì đấy là một quá trình rất là khó về nhân sự.
Nhất là khi tôi làm trong cái lĩnh vực công nghệ cao như thế này.
Thì tìm kiếm nhân sự đúng cái chuyên môn mà mình cần cho doanh nghiệp là điều rất là khó.
Tại vì thị trường công nghệ cao của mình chưa phát triển lắm.
Thì ngay cả khi đã tự huy động được vốn thành công từ những người sáng lập.
Thì cái việc tìm kiếm nhân sự là được coi là vấn đề khó nhất của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ngoài VB9, MOG cũng là một trong những doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đã và đang gặt hái được những thành công nhất định.
Được thành lập năm 2011 với tên gọi đầu tiên là mwork.
Công ty cung cấp một nền tảng tiếp thị giúp các nhà phát triển và phát hành ứng dụng nội dung số.
Kết nối với hàng triệu người dùng trong một thời gian rất ngắn.
4 năm sau, vào tháng 8 năm 2015, nhằm gia tăng mức độ phủ sóng và ảnh hưởng của thương hiệu.
Mwork đã đổi tên thành Emoji và đã tham gia vào rất nhiều lĩnh vực khác nhau trong ngành Internet.
Khi bạn ra khởi nghiệp thì mọi thứ bạn phải.
Phải xây dựng từ đó.
Từ những cái việc bạn chưa hề làm như là tài chính kế toán.
Hay là marketing hay là cộng đồng hay là chăm sóc khách hàng.
Đến những việc khó hơn như là phát triển sản phẩm.
Như là việc phát triển kinh doanh rồi quản trị con người, tất cả những câu chuyện đấy.
Cái người mà lãnh đạo khởi nghiệp của đơn vị khởi nghiệp đấy.
Hoặc là cái team đơn vị đấy phải làm từ đầu.
Từ A đến Z tất cả câu chuyện đó.
Và đấy là một cái câu chuyện mà tôi nghĩ rằng là tất cả các startup đều phải đối mặt.
Ngoài những lý do kể trên thì còn những lý do khác như thiếu tầm nhìn chiến lược.
Hay chất lượng sản phẩm thấp và đặc biệt là hành lang pháp lý vẫn còn gò bó.
Chưa thông thoáng cũng đã góp phần khiến thị trường này tại Việt Nam.
Đang dần mất đi cơ hội nhận các nguồn vốn đầu tư lớn từ bên ngoài.
Điều 292 trong Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người nào cung cấp các dịch vụ như sàn giao dịch thương mại điện tử.
Trung gian thanh toán điện tử, trò chơi điện tử và các loại dịch vụ khác trên mạng máy tính.
Mạng viễn thông mà không có giấy phép hoặc không đúng nội dung được cấp phép.
Thì có khả năng bị truy tố hình sự.
Sau khi điều luật này được ban hành gây ra tâm lý hoang mang.
Lo lắng cho rất nhiều các start up công nghệ thông tin.
Mọi người cũng đã nhìn thấy là nó gây sự hoang mang rất lớn trong cộng đồng khởi nghiệp.
Vì là nó là một cái đe dọa, tức là không chỉ là vấn đề phạt tiền hay gì đó.
Tại vì cái chuyện khởi tố hình sự là một cái vấn đề rất là.
Hệ trọng. Bản thân chính doanh nghiệp của tôi khi nhìn thấy cái điều đấy.
Xong rồi có một số cái dư luận cho rằng là Bộ Tư pháp nhất định không bỏ cái điều đấy.
Chẳng hạn thì tôi đã chuẩn bị là để chuyển ra nước ngoài.
Khi chúng ta đưa cái việc đấy ra thì nó dẫn đến chuyện là nó triệt tiêu toàn bộ cái sự sáng tạo.
Triệt tiêu toàn bộ những cái tư tưởng mới mà luật chưa theo kịp.
Nó triệt tiêu toàn bộ những cái mô hình tiên tiến nhất.
Mà thế giới có thể.
Đưa từ thế giới về mà luật ở Việt Nam cũng chưa theo kịp.
Thì nó biến, nó đẩy doanh nghiệp đấy vào một cái trạng thái là gì?
Là không có khả năng cạnh tranh và tồn tại ở thế giới Internet.
Từ kinh nghiệm của các quốc gia phát triển trên thế giới cho thấy.
Để khởi nghiệp thành công, cần tạo ra một hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới và lành mạnh.
Điều đó cần được xây dựng bởi nhà nước để bảo đảm tính ổn định.
Và độ sẵn sàng với các điều kiện để giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Nhiều chuyên gia nhận định khả năng thích ứng.
Nhìn về tương lai và sự lạc quan là những gì mà giới doanh nhân đang có.
Để thay đổi hiện trạng môi trường kinh doanh Việt Nam.
Vốn còn có thể cứng nhắc trong pháp luật và hành chính.
Các sản phẩm về lập trình tưởng chừng như là chỉ quen thuộc với những nhà phát triển game.
Phần mềm chuyên nghiệp.
Tuy nhiên thì khi đến với.
WeCode 2016.
Các bạn sẽ phải ngạc nhiên vì cuộc thi này hoàn toàn dành cho các bạn học sinh.
Từ 9 đến 14 tuổi tại các trường tiểu học và trung học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
WeCode nằm trong chuỗi sự kiện hội trại công nghệ số do Hiệp hội Youth on Unity tổ chức.
Đây là cuộc thi lập trình quốc tế giữa các nhóm học sinh đại diện cho các trường tiểu học.
Trung học cơ sở tại các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Gần 60 bạn học sinh tham gia cuộc thi chung kết lập trình WeCode.
Được tổ chức tại Học viện STEM cuối tháng 10 vừa qua.
Đã thực hiện các sản phẩm phần mềm từ ngôn ngữ Scratch.
Để thiết kế trò chơi, chương trình giải trí hoặc phim hoạt hình.
Với chủ đề của cuộc thi năm nay là giao thông công cộng.
Các thí sinh cần thiết kế những sản phẩm lập trình với thời lượng ngắn nhất là 25 giây.
Theo các nội dung như âm nhạc và nhảy múa, trò chơi và kể chuyện.
Để chuẩn bị cho cuộc thi WeCode này thì chúng tôi có những cái khóa short course.
Khóa ngắn hạn ấy. Khóa ngắn hạn này thì tập trung vào cái chủ đề đấy.
Và phần lớn là chúng tôi dạy cho học sinh về cái kỹ năng về lập trình và sử dụng công nghệ.
Thì cái đấy là cái đầu tiên chúng tôi sẽ đánh giá học sinh dựa trên các tiêu chí.
Ví dụ như là học sinh có hoàn thiện được cái bài thi của mình hay không.
Hoàn thiện ở mức độ nào, hai là tính sáng tạo của học sinh thông qua cái bài thi của mình như thế nào.
Hoặc là các bạn có thể sử dụng được bao nhiêu phần trong cái công cụ lập trình mà chúng tôi đề ra.
Đấy, thì với một cái khóa học cũng khá là ngắn, không quá dài.
Thì cái tiêu chí chúng tôi đặt ra ở đây chính là cái kỹ năng giải quyết vấn đề của các bạn ấy.
Kỹ năng các bạn ấy khi mà các bạn ấy dựng lên kịch bản của một cái game hoặc là một cái câu chuyện.
Thì các bạn ấy mang cái nội dung đấy vào cái chương trình của mình như thế nào và sử dụng công nghệ nó như thế nào.
Cuộc thi năm nay được chia thành hai hạng thi, hạng sơ cấp và hạng trung cấp.
Mỗi bạn học sinh sẽ có 2 giờ đồng hồ để hoàn thành phần dự thi của mình.

Giải nhất ở hạng sơ cấp đã thuộc về bạn nhỏ Nguyễn Trần Thùy Chi.
Học sinh lớp 4 trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, thành phố Hà Nội.
Còn ở hạng thi trung cấp, bạn Ngô Thế Anh.
Học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Nguyễn Trường Tộ đã vinh dự nhận được giải nhất.
Con đã mang đến sản phẩm là một cái phim hoạt hình về giao thông công cộng, về xe buýt, máy bay và thuyền và.
Lợi ích khi mà sử dụng các cái giao thông công cộng đấy ạ.
Con cảm thấy rất là vui và vinh dự khi mà được đứng trước mọi người để thuyết trình sản phẩm của mình ạ.
Con rất hy vọng là sản phẩm của con sẽ được mọi người biết đến nhiều hơn.
Và sau khi biết đến sản phẩm của con thì mọi người sẽ sử dụng giao thông công cộng nhiều hơn ạ.
Ban nãy con có bảo thầy là con có làm game về máy bay.
Thì thầy có nói về ý tưởng về máy bay để cứu nạn các đám cháy ạ.
Xong từ đó thì tìm những cái ảnh.
Đồ Việt Nam thì con nghĩ ngay ra là làm cứu người khỏi đám cháy.
Và dập lửa.
Thực sự là hôm nay khi mà biết tin là mình được giải nhất thì con khá là bất ngờ.
WeCode thực sự là một sân chơi về lập trình rất hữu ích.
Vừa thúc đẩy niềm đam mê lập trình của các bạn học sinh.
Vừa giúp các em có thể nâng cao khả năng lập trình và xây dựng những kỹ năng khác về phân tích, giải quyết vấn đề.
Các bạn đạt giải trong cuộc thi lần này sẽ tiếp tục tham dự cuộc thi quốc tế.
Được tổ chức tại Indonesia vào ngày 19 tháng 11 tới.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi đến đây xin được tạm dừng.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.